Xin kính chào quý vị và các bạn.
Dự báo trong những ngày tới, vùng áp thấp phía Tây có xu hướng phát triển và mở rộng về phía đông nam.
Do vậy, tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ phổ biến ít mưa.
Ban ngày có nắng với thời gian và cường độ nắng có xu hướng tăng dần lên.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai trong khoảng là từ 29 đến 32 độ, có nơi còn cao hơn.
Sau đó nhiệt độ sẽ tăng dần, một số nơi có thể đạt mức là 34 độ.
Tại các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ, do chịu ảnh hưởng nhiều hơn từ vùng áp thấp nóng phía Tây.
Nên cường độ nắng sẽ mạnh hơn phía đông.
3 ngày tới tại đây sẽ không có mưa, xuất hiện nắng nóng với nhiệt độ cao nhất là từ 33 đến 36 độ.
Có nơi còn cao hơn trong 2 ngày tới, sau đó sẽ tăng thêm khoảng 1 độ trong ngày 20.
Sự phát triển và mở rộng dần về phía đông nam của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Sẽ khiến cho nền nhiệt độ ở các tỉnh Trung Bộ tăng lên mỗi ngày.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ có nắng nóng.
Có nơi nắng nóng gay gắt trong 3 ngày tới, với nhiệt độ cao nhất ngày mai là từ 33 đến 36.
Có nơi còn cao hơn, sau đó sẽ tăng thêm mỗi ngày 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên cũng có nắng nóng.
Có nơi nắng nóng gay gắt trong 3 ngày tới với mức độ tăng dần.
Các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận, cường độ nắng sẽ đỡ gay gắt hơn.
Với nhiệt độ cao nhất trên toàn khu vực trong 2 ngày tới.
Phổ biến là từ 32 đến 35 độ, có nơi còn cao hơn, sau đó tăng thêm 1 độ trong ngày 20.
Bắt đầu từ ngày mai, mưa ở khu vực Tây Nguyên sẽ tiếp tục giảm đi.
Cả về phạm vi và cường độ.
Đến ngày 19 và ngày 20 thì mưa chỉ còn xuất hiện ở một vài nơi về chiều tối trong thời gian ngắn.
Ban ngày thì nắng nhiều, mức nhiệt cao nhất trong 3 ngày tới trong khoảng là từ 33 đến 34 độ.
Mưa cũng giảm dần ở Nam Bộ trong thời gian tới.
Ban ngày thì có nắng oi với mức nhiệt cao nhất phổ biến là từ 31 đến 34 độ.
Riêng miền Đông Nam Bộ cục bộ có nắng nóng với mức nhiệt cao hơn.
Nhiệt độ trên khu vực này sẽ tăng nhẹ khoảng 1 độ trong ngày.